Chỉ vì một câu nói, nữ sinh bị người đàn ông hành hung cho đến chấn động não phải nhập viện điều trị.
Và đến nay thì chưa trở lại trạng thái bình thường.
Vào ngày 25 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Thái Văn Tình, 39 tuổi, trú tại xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ.
Để điều tra về tội cối gây thương tích đối với người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 1, nạn nhân cùng một người bạn đến quán tạp hóa gần nhà.
Của ông Thái Văn Tỉnh để mua kim khâu may vá quần áo. Đến nơi em này đứng ngoài xe.
Còn người bạn đi vào hỏi mua hai chiếc kim khâu nhưng ông Tình từ chối không bán lẻ mà bán nguyên hộp.
Người bạn nghe chủ quán nói vậy nên không mua kim nữa mà rời đi.
Lúc này em nữ sinh đã nói với bạn kiểu khiêu khích ông chủ hàng, rồi hai nữ sinh chở nhau về.
Ông Tình nghe nói vậy nên chạy đuổi theo xe của hai nữ sinh và đánh đấm liên tiếp vào em này.
Rồi bỏ về nhà.
Sau đó em được gia đình đưa đến bệnh viện tỉnh để điều trị và được bác sĩ chuẩn đoán bị chấn động não do bị đánh.